Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, tỉnh Bắc Ninh đã nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội tại một số địa bàn.
Cụ thể, huyện Thuận Thành có 3 xã và 14 thôn khu phố được chuyển các biện pháp cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19.
Toàn bộ huyện Lương Tài và 7 xã thuộc huyện Tiên Du cũng chuyển sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19.
Như vậy, hàng ăn, khu thể thao, di tích được mở cửa trở lại, không tập trung quá 20 người nơi công cộng.
Toàn bộ huyện Yên Phong chuyển từ các biện pháp cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.
Nghĩa là chỉ mở những dịch vụ hàng hóa thiết yếu và không tụ tập quá 10 người nơi công cộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện chịu trách nhiệm trước Chủ tịch tỉnh trong việc chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội tại địa bàn quản lý theo quy định.
chủ tịch ubnd các huyện chịu trách nhiệm trước chủ tịch tỉnh trong việc chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội theo quy định